Tế đẩy nhanh tiến độ tiêm mũi bổ sung, tiêm nhắc lại vaccine phòng COVID-19 cho người thuộc nhóm nguy cơ, người sống chung, người cùng gia đình thuộc nhóm nguy cơ đã tiêm đủ liều cơ bản, thực hiện nghiêm chiến dịch cao điểm tiêm chủng mùa xuân. 78 người dương tính với chất ma túy bị phát hiện tại quán bar Ferso Club, đường Võ Văn Tần, phường Võ Thị Sáu, đang bị công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh củng cố hồ sơ xử lý. Trước đó, vào lúc 1 giờ rạng sáng ngày 13 tháng 2, lực lượng công an quận 3 đã ập vào kiểm tra hành chính quán Ferso Club, ghi nhận có gần 250 người đang nhảy nhót trong tiếng nhạc.
Thấy lực lượng chức năng, nhóm người trong quán tìm đường tháo chạy nhưng bị chốt chặn, nhiều đối tượng đã tìm cách phi tang ma túy xuống đất.
Lực lượng công an đã chốt chặn và đưa 239 người có dấu hiệu nghi vấn về trụ sở làm việc.
Qua test nhanh, 78 người dương tính với chất ma túy. Công an cũng lập biên bản về nhiều lỗi vi phạm hành chính đối với tụ điểm Froso Club như kinh doanh quá giờ quy định.
Bố trí sắp xếp vật tư, hàng hóa, phương tiện giao thông và các vật dụng khác cản trở lối thoát nạn.
Tại tỉnh Bình Phước, Công an huyện Đồng Phú đang tạm giữ hình sự 4 đối tượng gồm Lương Minh Trung, chú tỉnh Cà Mau, Trương Văn Mong, Nguyễn Thị Phương cùng chú tỉnh Bình Dương và Nguyễn Văn Ngói, chú xã Tân Hòa, huyện Đồng Phú để điều tra làm rõ về tội đánh bạc. Trước đó, Công

Tuy nhiên, các nước Nhật Bản, Hàn Quốc hiện vẫn hạn chế đối tượng nhập cảnh trên các chuyến bay từ Việt Nam đến để phòng chống dịch.
các nước nhật bản hàn quốc hiện vẫn hạn chế đối tượng nhập cảnh trên các chuyến bay từ việt nam đến để phòng chống dịch